Từ đầu năm đến nay, cơ quan Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh đã chuyển tới cơ quan điều tra, công an thành phố.
Danh sách hơn 30 đơn vị nợ bảo hiểm xã hội, đề nghị xử lý hình sự theo quy định của pháp luật.
Theo đó, từ giữa tháng 8 năm 2019, Bảo hiểm xã hội tp hcm có công văn gửi Công an thành phố.
Danh sách hơn 20 doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội và đề nghị xử lý hình sự theo quy định của pháp luật.
Ước tính, tổng số tiền các doanh nghiệp nợ là gần 50 tỷ đồng, kéo dài nhiều năm liền, làm ảnh hưởng trực tiếp.
Đến quyền lợi chính đáng của hàng trăm công nhân, người lao động.
Được biết, từ khi cơ quan bảo hiểm xã hội thành phố chuyển cơ quan điều tra đề nghị xử lý.
Không ít doanh nghiệp đã tự thu xếp thanh toán tiền nợ động, bảo đảm quyền lợi cho người lao động.
Vấn đề dư luận đặt ra là các cơ quan hành pháp cần nhanh chóng vận dụng thông tư mới.
Để xử lý mạnh tay và quyết liệt hơn nữa các sai phạm của doanh nghiệp.